Mặc dù trên các phương tiện thông tin đã phản ánh rộng rãi về những tác hại của rượu.
Thế nhưng mỗi dịp cận Tết, số ca ngộ độc rượu phải nhập viện vẫn liên tục gia tăng.
Không chỉ gây nguy cơ ảnh hưởng đến sức khỏe tính mạng mà sử dụng quá nhiều rượu còn có thể gây ra nguy cơ loạn thần.
Nhập viện trong tình trạng bị rối loạn tâm thần do uống quá nhiều rượu nên ông Bỉnh lơ mơ, lúc nhớ lúc quên.
Về những câu chuyện đã xảy ra trước đó.
Nghiện rượu trên 20 năm, bữa nào cũng phải có rượu, thậm chí mỗi ngày uống cả lít rượu.
Nhưng ông còn không nhớ là mình đã từng uống rất nhiều rượu và phải đi cấp cứu.
Ông Bỉnh chỉ là một trong những trường hợp nhập viện vì loạn thần do uống rượu tại Viện Sức khỏe Tâm thần Bệnh viện Bạch Mai.
Trung bình mỗi ngày tại đây tiếp nhận từ 4 đến 5 bệnh nhân nhập viện bị loạn thần do rượu.
Đáng chú ý là độ tuổi loạn thần ngày càng trẻ hóa.
Xưa nói đến loạn thần do rượu là tôi thường nói đến lứa tuổi 40 hoặc 50, nhưng bây giờ tôi thấy xung quanh 30 cái tỷ lệ loạn thần do rượu cũng đã có rồi.
Đấy, chưa nói là ca sớm nhất mà chúng tôi từng đón ở đây là 21 tuổi đã loạn thần do rượu rồi.
Người bị loạn thần do rượu thường có biểu hiện run rẩy hay giật mình hoảng hốt, nói nhảm hay xuất hiện ảo giác, thậm chí lên cơn co giật mê sảng.
Trong cơn ảo giác có thể tấn công bất kỳ ai mà họ nghĩ đang gây hại cho mình hoặc chạy trốn.
Đối với người bị loạn thần, cai nghiện rượu không khó nhưng nguy cơ tái nghiện lại rất cao. Loạn thần do rượu ấy, nó có thể tái phát lại dù anh không uống lại rượu bia. Trong khi hầu như người bệnh thì về sẽ uống lại, thế nên nó sẽ tái phát. Vì thế nó sẽ ảnh hưởng lâu dài đến chất lượng cuộc sống không của chính những bệnh nhân mà của cả người nhà và cả những người xung quanh người bệnh. Bệnh nhân có những cái xu hướng là hoặc là trở
Trốn hoặc tấn công như vậy thì có thể ở đây có những bệnh nhân bị gãy xương, sau đó thì cũng sẽ phải điều trị rất lâu dài. Có những bệnh nhân thì sao, có những cái tấn công người xung quanh thì có thể sẽ dính dáng đến pháp luật. Và chưa kể là qua một quá trình như vậy thì ngoài cái chuyện loạn thần thì bệnh nhân còn những rối loạn tính cách.
Các chuyên gia khuyến cáo để không tái nghiện rượu, bản thân người nghiện cần có nghị lực và quyết tâm từ bỏ rượu.
Đồng thời tuân thủ chế độ điều trị và liệu pháp tâm lý theo hướng dẫn của bác sĩ.